Sáng ngày 19 tháng 5, Tỉnh ủy Lào Cai đã tổ chức hội nghị học tập chuyên đề.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân liên hệ với tỉnh Lào Cai.
Hội nghị được truyền hình trực tiếp với sự tham gia và học tập của hơn 54.000 cán bộ.
Đảng viên và nhân dân các dân tộc tỉnh Lào Cai.
Trong những năm qua, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn được tỉnh Lào Cai thực hiện nghiêm túc, sáng tạo và hiệu quả.
Đổi mới phương thức để tổ chức học tập đi vào thực chất.
Sau 4 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Xuất hiện nhiều tấm gương điển hình tiên tiến trên các lĩnh vực được ghi danh, tôn vinh và nhân rộng.
Đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội vượt bậc của tỉnh.
Với hơn 1.400 điểm cầu trên toàn tỉnh Lào Cai, hội nghị đã tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Từ đó đưa việc học tập và làm theo Bác ngày càng đi vào thực chất.